Thành đoàn và Hội đồng đội Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức Đại hội Cháu ngoan Bác Hồ năm 2019.
Đại hội năm nay mang chủ đề Thiếu nhi thành phố học tập tốt, rèn luyện chăm, gắn liền với nhiều nội dung phong phú, ý nghĩa dành cho các em đội viên thiếu nhi.
Đây cũng là hoạt động kỷ niệm 76 năm ngày thành lập Đội Thiếu niên Tiền phong Hồ Chí Minh.
Năm nay, Thành đoàn thành phố đã trao bằng khen cho 350 gương thiếu nhi trên 6 lĩnh vực.
Thiếu nhi làm việc tốt, thiếu nhi học tốt, chăm ngoan, thiếu nhi vượt khó, giúp bạn vượt khó.
Đây là dịp để khẳng định vị trí của tổ chức đội, thu hút sự quan tâm của các cấp, các ngành, các lực lượng xã hội đối với việc bảo vệ, chăm sóc giáo dục thiếu niên nhi đồng và xây dựng tổ chức đội thiếu niên tiền phong Hồ Chí Minh phát triển vững mạnh.
Mong muốn tạo môi trường giao lưu, học hỏi, tuyên dương và nhân rộng các gương cháu ngoan Bác Hồ, thực hiện tốt 5 điều Bác Hồ dạy.
Sau lễ tuyên dương, các đại biểu thiếu nhi tham gia hành trình Em yêu thành phố Bác Hồ, tham quan 10 địa điểm trên địa bàn thành phố.